Chính kinh doanh của Mỹ dự đoán, cùng với sự gia tăng của hoạt động thương mại điện tử, ước tính doanh thu của các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ thanh toán trực tuyến sẽ tăng từ mức 82 tỷ đô la Mỹ vào năm 2018 lên 138 tỷ đô la vào năm 2019.
Một lần nữa, câu chuyện công nhận chính thức đồng tiền số và phát triển ngân hàng ảo lại nóng lên khi nền kinh tế tài chính thế giới đang nỗ lực vượt qua những cú sốc chưa từng có tiền lệ và dường như thế giới cũng đã có cái nhìn cởi mở hơn về vấn đề này.
Không hổ danh là trung tâm tài chính toàn cầu tại châu Á, Hồng Kông, Trung Quốc có gần 100 trụ sở của các ngân hàng lớn nhất thế giới.
Đây chính là cửa ngõ để đầu tư vào nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Đây cũng là một trong những thị trường chứng khoán và IPO lớn nhất thế giới.
Cùng với Hàn Quốc, Hồng Kông đi tiên phong trong lĩnh vực ngân hàng ảo tại châu Á, với 8 ngân hàng ảo đã được cấp phép hoạt động.
Tuy nhiên, tổng giá trị tài sản của các ngân hàng ảo tại Hồng Kông mới chỉ vào khoảng 19 tỷ đô la Mỹ, tương đương với một ngân hàng nhỏ tại đây.
Điều này cho thấy thị trường ngân hàng ảo vẫn còn rất giàu tiềm năng.
The Hong Kong Institute of Bankers worked closely with regulators and other stakeholders with shared vision in making Hong Ngành ngân hàng nên coi COVID-19 là thời cơ để đẩy mạnh mũi nhọn ngân hàng số với công nghệ bảo mật tốt hơn để tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Đầu năm nay, Học viện Ngân hàng Hồng Kông đã đưa 6 ngân hàng ảo vào danh sách thành viên.
Một trong những mục tiêu của học viện là thúc đẩy phát triển fintech ở Hồng Kông bằng cách đào tạo nhân lực trong các lĩnh vực an ninh mạng, ngân hàng số và các lĩnh vực liên quan.
Bà Kerry Leung, giám đốc điều hành học viện cũng tin tưởng rằng với sự tăng trưởng theo cấp số nhân trong lĩnh vực fintech sẽ có nhiều công ty công nghệ tài chính tham gia vào lĩnh vực ngân hàng ảo.
Tại châu Á, Hàn Quốc cũng là nước đi tiên phong trong việc mở đường cho mô hình này.
KBank và KakaoBank là hai ngân hàng tại Hàn Quốc đón đầu xu thế ngân hàng ảo.
Năm 2017, hai ngân hàng này đã đi vào hoạt động thử nghiệm và chính thức hoạt động từ đầu năm nay.
Khách hàng có thể mở tài khoản trong vòng chưa đầy 10 phút.
Tải ứng dụng trên điện thoại di động và xác minh thông tin cá nhân trực tuyến.
Tôi nghĩ ngành ngân hàng sẽ thay đổi với một diện mạo mới với ngân hàng ảo.
Đây sẽ được coi là một xu thế của tương lai.
Các ngân hàng này không chỉ cung cấp giao dịch ngân hàng thông thường mà còn cho vay, tư vấn đầu tư, quản lý tài sản cá nhân.
Lợi ích của mô hình này là khách hàng có thể dễ dàng thực hiện các giao dịch qua thiết bị kết nối Internet, còn ngân hàng trực tuyến sẽ tiết kiệm chi phí thuê văn phòng.
Do đó nên có thể cho vay với lãi suất thấp hơn và thu phí ít hơn.
Trong 3 đến 4 năm trở lại đây, chúng ta đã chứng kiến sự trỗi dậy của các công nghệ tài chính.
Tất cả các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực tư nhân, người dùng lẫn cơ quan quản lý đều sẵn sàng tiếp nhận với hệ thống ngân hàng ảo.
Với tư cách là mô hình mới cung cấp dịch vụ tiện lợi, linh hoạt hơn cho khách hàng, tập trung nhiều vào thế hệ trẻ hiện nay.
Chính vì vậy, cuộc chạy đua tranh giành miếng bánh thị phần.
Ngân hàng ảo ngày càng nóng ở châu Á.
Vừa qua, cơ quan điều tiết ngân hàng Hồng Kông Trung Quốc đã cấp phép hoạt động ngân hàng ảo cho 4 công ty.
Trong đó có công ty công nghệ tài chính WeLab Digital Limited.
Singapore cũng đang nghiên cứu cho phép các công ty công nghệ tài chính mở ngân hàng ảo.
Việc ngày càng có nhiều ngân hàng ảo gia nhập, cung cấp các dịch vụ khách hàng khác nhau sẽ giúp tăng khả năng cạnh tranh của thị trường Hồng Kông.
Chúng tôi cung cấp dịch vụ cho vay mới, rút ngắn thời gian làm thủ tục cho khách hàng.
Trong khi tại những ngân hàng bình thường, người dùng sẽ phải chờ đợi khá lâu trước khi được nhận tiền.
Theo các nhà phân tích, giới ngân hàng cần phải nhanh chóng ứng phó với sự cạnh tranh mới đến từ các ngân hàng ảo.
Hãng tư vấn McKinsey ước tính nếu ngân hàng ảo giành được thị phần lớn và nhanh chóng mở rộng.
A well-known brand thanks to its instant messaging software, KakaoTalk, which has over 40 million users in Korea. Tỷ suất lợi nhuận trên vốn trung bình của các ngân hàng tại châu Á có thể giảm xuống 6,4% vào năm 2023, từ mức 10,1% của năm ngoái.
Các trung tâm tài chính của châu Á.
Đã bắt đầu nới lỏng quy chế giám sát và cho phép các công ty khởi nghiệp thử nghiệm các sản phẩm tài chính trong môi trường có kiểm soát.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều lo ngại về hoạt động của các ngân hàng ảo này.
Sự xuất hiện của các ngân hàng ảo mang đến cho khách hàng nhiều lựa chọn hơn.
Vì các ngân hàng truyền thống vẫn đang tiếp tục đưa ra các dịch vụ mới.
Tuy nhiên, có những lo ngại về tính bảo mật thông tin của khách hàng.
Hiện mới chỉ có Hồng Kông có khung pháp lý được đánh giá là khá chặt chẽ.
dành cho giấy phép ngân hàng ảo
Hàng kỹ thuật số. Hoạt động của ngân hàng ảo dù tự vận hành hay thông qua hợp tác với ngân hàng truyền thống.
Đều cần được bảo đảm một môi trường pháp lý rõ ràng, cạnh tranh công bằng, lành mạnh và mang lại lợi ích cho người tiêu dùng.
Việc thay đổi chiến lược từ ngoại tuyến sang trực tuyến không chỉ có lợi trong thời kỳ dịch bệnh.
Cần sự giãn cách xã hội mà còn mang tính cạnh tranh trong xu thế phát triển của ngành ngân hàng.
Sự xuất hiện của đồng tiền kỹ thuật số và các ngân hàng ảo khiến giới chức ngân hàng truyền thống lo ngại.
Đây có thể là một cú giáng đối với chủ quyền về tiền tệ của các nước cũng như tính bảo mật của nó.
Tuy nhiên, dịch Covid-19 cũng khiến người ta có cách nhìn cởi mở hơn.
Những cơ quan tài chính có tầm ảnh hưởng nhất thế giới vốn từng chỉ trích tiền Libra của Facebook.
Như Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB cùng với các ngân hàng trung ương của Nhật Bản, Canada, Anh, Thụy Điển và Thụy Sĩ.
Thì nay đã cùng bắt tay nghiên cứu về tiền điện tử và ngân hàng số.
Cơ quan giám sát thị trường tài chính Thụy Sĩ vừa trao giấy phép hoạt động ngân hàng.
Và chứng khoán cho hai ngân hàng tiền điện tử mới.
Tuy nhiên, cơ quan quản lý tài chính Thụy Sĩ cũng ban hành các quy tắc.
Cách áp dụng các quy định chống rửa tiền đối với hoạt động liên kết bên ngoài ngân hàng.
Ẩn danh dưới mác công nghệ blockchain.
Điều này giúp hạn chế việc chuyển mã thông báo cho những người mà ngân hàng biết.
Các tổ chức tài chính dưới sự giám sát của cơ quan quản lý tài chính Thụy Sĩ.
Không được phép nhận mã thông báo từ khách hàng của các tổ chức khác hoặc gửi mã thông báo cho khách hàng đó.
Các quy định trên được áp dụng nhằm bảo đảm thông tin về người gửi và người nhận.
Không thể được truyền đi một cách thiếu tin cậy trong hệ thống thanh toán tương ứng.
Các đại diện của hai ngân hàng mới là Siba và Sinum đánh giá.
Việc được cấp phép hoạt động không chỉ là một bước tiến quan trọng đối với họ.
Mà còn tạo cơ hội thu hẹp khoảng cách giữa các ngân hàng truyền thống và thế giới tài sản kỹ thuật.